Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Để trao đổi về công tác hợp tác giữa hai nước trong phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng, đánh giá cao thành quả to lớn mà Trung Quốc đạt được.
Trong công tác chống dịch covid mười chín.
Thủ tướng nhấn mạnh công tác phòng chống dịch COVID-19 của Việt Nam được triển khai mạnh mẽ.
Từ trung ương tới các địa phương với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Việt Nam vẫn đang kiểm soát tình hình, chủ động phòng chống dịch bệnh lây lan.
Cố gắng bảo đảm an sinh xã hội, an toàn cho người dân Việt Nam.
Và công dân nước ngoài đang sinh sống tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn sự hỗ trợ của Trung Quốc qua các hình thức như trao đổi kinh nghiệm.
Và một số tỉnh thành doanh nghiệp của Trung Quốc hỗ trợ vật tư y tế cho Việt Nam.
Nhấn mạnh kết quả hợp tác tốt giữa hai nước về phòng chống dịch sẽ là điểm sáng trong quan hệ hai nước.
Thủ tướng Lý Khắc Cường thông báo các thành tựu của Trung Quốc trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời đánh giá cao việc Việt Nam đã triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch hiệu quả.
Và hiện nay đang cơ bản kiểm soát tốt tình hình.
Trong đó cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi điện thăm hỏi từ rất sớm.
Và các bộ ngành địa phương của Việt Nam cũng có hình thức hỗ trợ.
Thông báo Trung Quốc sẽ có hình thức viện trợ và cũng sẽ cung cấp vật tư.
Trang thiết bị phòng chống dịch bệnh trong khả năng của Trung Quốc.
Về tăng cường hợp tác quốc tế trong phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định với tư cách là Chủ tịch ASEAN.
Việt Nam đã và đang chủ trì trao đổi, tăng cường phối hợp về phòng chống dịch.
Giữa các nước ASEAN và ASEAN với các nước đối tác, trong đó có cơ chế ASEAN cộng 3.
Hai thủ tướng cũng nhấn mạnh về tầm quan trọng của mối quan hệ đối tác hai nước.
Khẳng định mong muốn phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Đạt được nhiều thành quả thiết thực to lớn hơn nữa, nhất trí chỉ đạo các bộ ngành địa phương hai bên.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ, duy trì các hoạt động thương mại và đầu tư.
Chuẩn bị các biện pháp khôi phục du lịch, hàng không, giao lưu nhân dân ngay sau khi dịch bệnh kết thúc.